Dịch Covid-19 đã gây ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế của nước ta nói chung và ngành nông nghiệp nói riêng.
Đặc biệt, ngành lâm nghiệp cũng đang phải chịu tác động nặng nề bởi dịch bệnh này.
Hiện nay trên 90% các doanh nghiệp gỗ đã phải tạm dừng sản xuất hoặc luân chuyển lao động do không có đơn hàng.
Bình quân trong quý 1 năm 2020, tổng thiệt hại của các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ khoảng 3.000 đến 5.000 tỷ đồng.
Khoảng 80% các đơn hàng xuất khẩu gỗ đã bị tạm dừng, chưa tìm được đơn hàng mới.
Các thị trường lớn nhập khẩu gỗ của nước ta như Hoa Kỳ, EU đã gần như đóng băng.
Các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc thì những đơn hàng cũng chỉ lác đác.
Đối với thị trường trong nước, 70-80% sản phẩm của các làng nghề truyền thống không tiêu thụ được.
Các sản phẩm chế biến cao cấp cũng giảm 90% doanh thu so với cùng kỳ.
Rất nhiều nước người ta không đến được. Thế rồi tất cả các cái hội chợ mà chúng tôi dự kiến tổ chức trong những tháng đầu năm này đều phải trì hoãn. Như vậy thì doanh nghiệp Việt Nam, doanh nghiệp nước ngoài không đi chợ được và sẽ không có đơn hàng, sẽ không có hợp đồng.
Về lâu dài, rất cần có nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp một cách toàn diện từ chính phủ.
Trong đó giảm thuế, gia hạn thời gian quyết toán thuế, gia hạn nợ và giảm lãi suất cho vay, cho chậm nộp thuế, kể cả phí bảo hiểm.
Được xem là những giải pháp cấp bách để hỗ trợ doanh nghiệp và người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 có thể tồn tại và vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
chính phủ đã ban hành nghị định bốn mươi một
Định 41 là đồng ý cho kéo dài 5 tháng đối với các cái cơ sở, những cái doanh nghiệp chế biến gỗ nói riêng và những cái doanh nghiệp của chúng ta nói chung.
Chậm nộp các cái thuế, chậm nộp 5 tháng đối với cái tiền thuê đất đợt 1, cái thông tư 01 của Ngân hàng Nhà nước.
Có cái gói tín dụng khoảng 285 nghìn tỷ cho cái việc xử lý giãn hoãn cái nợ cũ.
Rồi là áp dụng cái cơ.
Chế cho vay thì có cái điều kiện đảm bảo nó nhẹ nhàng hơn.
Bên cạnh đó, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đẩy mạnh tái cơ cấu ngành lâm nghiệp sẽ được thực hiện mạnh mẽ.
Theo đó, việc đưa những giống tốt vào thâm canh, quản lý rừng bền vững sẽ được đẩy mạnh thực hiện.
Ngoài ra, đổi mới công nghệ, ứng dụng công nghệ vào chuỗi, từ sản xuất, chế biến, bán hàng online là những việc mà các doanh nghiệp cần phải làm để vượt qua khó khăn hiện nay.